Thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang hiện có gần 1.300 hecta diện tích được bà con nông dân trồng khóm hay còn gọi là dứa.
Hiện tại loại trái cây này đã được Cục Sở hữu trí tuệ công nhận nhãn hiệu hàng hóa khóm Cầu Đúc Hậu Giang.
Và được Sở Khoa học Công nghệ, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đầu tư giống vốn.
Để xây dựng các mô hình sản xuất theo quy trình an toàn vệ sinh thực phẩm, sản xuất khóm cầu đúc theo tiêu chuẩn VietGAP.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Vị Thanh đã quy hoạch diện tích vùng trồng khóm trên địa bàn thành phố đến năm 2020 là khoảng 1.500 ha.
Bởi vài năm gần đây giá khóm tăng cao, nhiều người dân đã mạnh dạn chuyển đổi diện tích trồng mía, vườn tạp kém hiệu quả sang trồng khóm.
Đồng thời trái khóm Cầu Đúc được trồng trên vùng đất phèn mặn ở thành phố Vị Thanh đã có mặt ở nhiều chợ đầu mối.
Và hệ thống các siêu thị trong và ngoài tỉnh, thậm chí còn xuất bán ra nước ngoài.
Từ đó đã giúp cho nhiều nông dân cần mẫn làm giàu trên vùng đất phèn mặn của quê hương mình.
Được biết tới đây, ngành chức năng thành phố sẽ mời một số doanh nghiệp ở ngoài tỉnh đến khảo sát trao đổi với người trồng khóm để bao tiêu đặc sản này.
Đây là hướng đi hợp lý bởi phần lớn khóm của người dân sau khi thu hoạch chỉ bán dưới hình thức nhỏ lẻ.
Hoặc thông qua các chợ đầu mối, dẫn tới đầu ra giá cả chưa được ổn định.